các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây cũng chính là chủ đề sẽ được các bác sĩ đến từ khoa cơ xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chương trình ngày hôm nay. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365. Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết bệnh gút là một căn bệnh như thế nào và đâu là những cái nguyên nhân dẫn tới bệnh ạ? Chúng ta đã biết thì gút là một bệnh lý khớp viêm phổ biến thuộc nhóm bệnh rối loạn chuyển hóa nhân purin.